Trong không khí phấn khởi đón chào năm mới Canh Tý 2020 và chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sáng nay 22 tháng 1, tức ngày 28 Tết Canh Tý năm 2020, tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì gặp mặt.
Chúc Tết các đồng chí lão thành cách mạng, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng bào, chiến sĩ cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn phát biểu chúc Tết của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng. Kính thưa các đồng chí lão thành cách mạng, thưa các đồng chí, trong không khí cả nước hân hoan mừng xuân, mừng Đảng ta tròn 90 tuổi. Hôm nay, chúng ta họp mặt tại đây để chia tay năm Kỷ Hợi 2019 và đón chào năm Canh.
Tý 2020. Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi xin gửi tới các đồng chí lão thành cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng, thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và gia đình có công với cách mạng cùng toàn thể đồng bào, đồng chí và chiến sĩ cả nước.
Kiều bào ta ở nước ngoài lời chào trân trọng, lời thăm hỏi chân tình và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Thưa các đồng chí, đất nước ta vừa đi qua năm 2019, một năm đầy ắp các sự kiện với nhiều hoạt động rất sôi động và phong phú.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và trong nước có nhiều khó khăn thách thức, với sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Đất nước ta đã đạt được nhiều thành tựu to lớn quan trọng trên hầu hết các lĩnh vực.
Kinh tế tiếp tục tăng trưởng nhanh, đạt trên 7%, thuộc nhóm các nước có mức tăng trưởng cao nhất trong khu vực và trên thế giới.
Quy mô GDP đạt khoảng 266 tỷ đô la Mỹ, thu nhập bình quân gần 2.800 đô la một người, mà dân số nước ta là gần 100 triệu rồi. Điều chưa từng có trong lịch sử nước ta.
Đây là năm thứ hai liên tiếp hoàn thành tất cả 12 trên.
12 chỉ tiêu Quốc hội đề ra, kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiềm chế, kiểm soát ở mức thấp, văn hóa xã hội chăm lo cho con người có bước chuyển biến tích cực, an sinh xã hội, chính sách đối với người có công được bảo đảm, sự nghiệp y tế, bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo đạt những kết quả rõ nét.
Thể dục thể thao đạt được một số thành tích cao.
Công tác tạo việc làm, giảm nghèo bền vững, phong trào khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, xây dựng nông thôn mới có những bước tiến bộ đáng ghi nhận.
Đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân ngày càng được nâng lên.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững, tiềm lực quốc phòng an ninh tiếp tục được tăng cường, hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế được mở rộng và đi vào chiều sâu.
Góp phần tạo môi trường hòa bình, ổn định cho phát.

đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân ngày càng được nâng lên

đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân ngày càng được nâng lên
an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội được nâng lên
Năm 2020 là một năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, năm cuối của nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, năm tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, 75 năm Quốc khánh, 130.
Năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Năm Việt Nam thực hiện vai trò Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 và nhiều sự kiện chính trị trọng đại khác.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta quyết tâm ra sức phấn đấu, khắc phục khó khăn, thách thức, phát huy mọi tiềm năng, lợi thế, mọi nguồn lực, tiếp tục củng cố, tăng cường nền tảng kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Nâng cao năng lực nội tại và tính tự chủ của nền kinh tế, tập trung cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng nhanh và bền vững, thực chất hơn, tạo chuyển biến mạnh mẽ hơn trong thực hiện nhiệm vụ chiến lược phát triển kinh tế xã hội, tăng cường quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phát triển văn hóa xã hội, xây dựng con người hài hòa với phát triển kinh tế, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân. Tiếp tục củng cố tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, kiên quyết kiên trì giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Đảm nhiệm thành công trọng trách Chủ tịch ASEAN.
Năm 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, đem đến cho bạn bè quốc tế hình ảnh một nước Việt Nam đối tác tin cậy vì hòa bình, bền vững.
Đẩy mạnh công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị gắn với thực hiện có chiều sâu việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đặc biệt, tiếp tục thực hiện quyết liệt, đồng bộ, đi vào chiều sâu, không có vùng cấm, không có ngoại lệ trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Làm tốt hơn nữa công tác cán bộ, kiên quyết xây dựng bộ máy chính quyền các cấp thực sự trong sạch, vững mạnh. Chống.
Mọi biểu hiện tiêu cực, chạy chức chạy quyền, hoạt động hiệu lực hiệu quả, chủ động tích cực chuẩn bị tốt để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thưa các đồng chí, con đường phía trước còn nhiều khó khăn thách thức đan xen với những cơ hội thuận lợi mới.
Có đánh thức được tiềm năng và biến thành nguồn lực to lớn để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hay không?
Điều đó phụ thuộc vào ý.
Chí, nghị lực của toàn Đảng, toàn dân ta, của mỗi người Việt Nam chúng ta.
Với truyền thống yêu nước nồng nàn, ý chí tự lực tự cường, đoàn kết nhất trí, cần cù sáng tạo.
Chúng ta tin tưởng rằng năm Canh Tý 2020, nước ta sẽ đạt được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa.
Một mùa xuân mới đang về trên mọi miền Tổ quốc thân yêu của chúng ta.
sức xuân đang tràn ngập trong niềm tin tưởng
Tràn ngập trong niềm tin tưởng vào tương lai tươi sáng của dân tộc.
Mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước đổi mới.
Chúc sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta đạt được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa.
Chúc Đảng ta ngày càng trưởng thành vững mạnh, đất nước ta ngày càng phát triển trưởng thành.
Nhân dân ta ngày càng khá giả, nhà nhà vui tươi, người người hạnh phúc.